Ngày 4 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa bắt giữ nhóm quái xế.
Từ các tỉnh Tiền Giang, Long An, Thành phố Hồ Chí Minh tụ tập tổ chức đua kéo xe trái phép trên quốc lộ 50.
Rạng sáng ngày 4 tháng 9, hàng trăm quái xế từ các tỉnh Long An, Tiền Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội hẹn nhau đua xe.
Đến 3 giờ 30 phút cùng ngày, khoảng 50 người đã chặn quốc lộ 50.
Và tổ chức đua xe đoạn từ xã Bình Đông, thị xã Gò Công về cầu Mỹ Lợi.
Nhờ công tác nắm bắt thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động và công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đã tổ chức mật phục trước đó.
Ngay khi các đối tượng thực hiện hành vi phạm pháp, lực lượng đã lập tức khống chế.
Bắt giữ được 21 người từ 16 đến 23 tuổi cùng 32 xe máy các loại.
Trong đó nhiều xe máy đã thay đổi kết cấu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý các đối tượng phương tiện theo quy định.
Nằm trong kế hoạch phòng ngừa, ngăn chặn tụ tập, đua xe trái phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra nhiều tiệm sửa xe trên địa bàn của huyện Củ Chi và quận Gò Vấp.
Phát hiện nhiều phương tiện thay đổi kết cấu, phụ tùng xe không rõ nguồn gốc.
Tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, công an đã kiểm tra 4 điểm sửa xe có dấu hiệu độ xe.
Tạm giữ nhiều xe máy đang sửa chữa.
Tổ công tác còn phát hiện tạm giữ nhiều phụ tùng xe gắn máy, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an quận Gò Vấp, tp hcm.
Cũng đã kiểm tra nhiều tiệm sửa xe trên địa bàn, tạm giữ 8 xe máy nghi độ chế.
Cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường kiểm tra các cơ sở nghi đổ xe.
Triển khai phương án ngăn chặn đua xe trái phép, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử lưu động sơ thẩm đối với bị cáo Bản Văn Tiến.
Sinh năm 1985, ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn về tội giết người.
Theo cáo trạng năm 2021, Bàn Văn Tiến khởi công làm nhà.
Trong thời gian này, ông Nông Văn Trung, trú tại xã Vi Hương, huyện Bạch Thông.
Đến xin được ngủ ở lán để xây nhà cho Tiến và giúp trông coi vật liệu.
Đến tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, do nghi ngờ vợ và ông Trung có tình cảm với nhau nên tiến đến lán.
Phát hiện cả hai người đang ở trong lán, bị cáo dùng dao đâm ông Trung khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bàn Văn Tiến 5 năm tù về tội giết người.
Và buộc bị cáo phải bồi thường tiếp 140 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Trước đó, bị cáo Tiến đã bồi thường 110 triệu đồng.
Còn tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất cho biết vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, anh Nguyễn Văn Thái, trú tại xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất và vợ có ba người con chung.
Do mâu thuẫn nên năm 2020 cả hai ly hôn.
Sau khi ly hôn, vợ anh Thái có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Thời gian gần đây, anh Thái và vợ quay lại sống với nhau nên Lĩnh không đồng ý.
Thường xuyên đe dọa cả hai người.
Ngày 26 tháng 7, Lĩnh lẻn vào nhà anh Thái rồi dùng dao đâm vào bụng anh Thái.
Khiến nạn nhân bị thương tật 50.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh.
Và công an phường Thành Phước triệt xóa vào chiều nay.
Tại khu vực phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Lực lượng công an bắt giữ 15 đối tượng.
Trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp, Hậu Giang, Cà Mau, Đồng Nai và Cần Thơ.
Đang tụ tập đánh bài binh sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ gồm gần 3 triệu đồng trên chiếu bạc.
Ba bộ bài tay, kiểm tra trên người nhóm đối tượng và khu vực xung quanh.
Tạm giữ số tiền trên 120 triệu đồng, 8 điện thoại di động và một xe mô tô.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa bắt nhóm quái xế từ các tỉnh Tiền Giang, Long An, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tụ tập tổ chức đua xe trái phép trên quốc lộ 50.
Rạng sáng nay, hàng trăm quái xế.
Từ các tỉnh Long An, Tiền Giang và Thành phố Hồ Chí Minh.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội hẹn nhau đua xe.
Đến 3 giờ 30 phút cùng ngày, khoảng 50 người đã chặn quốc lộ 50.
Và tổ chức đua xe đoạn từ xã Bình Đông, thị xã Gò Công về cầu Mỹ Lợi.
Tuy nhiên, ngay khi các đối tượng thực hiện hành vi phạm pháp.
Lực lượng chức năng đã lập tức khống chế.
Bắt giữ được 21 người cùng 32 xe máy các loại.
Trong đó có nhiều xe đã thay đổi kết cấu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, làm rõ.
Xử lý các đối tượng, phương tiện theo quy định.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 41.214 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 60 tỷ đồng.
Tạm giữ 941 xe ô tô, 12.700 xe mô tô.
106 phương tiện khác.
Tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 296 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 140 trường hợp.
Tạm giữ 19 phương tiện.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 4 tháng.
Toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 41.214 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 60 tỷ đồng.
Tạm giữ 941 xe ô tô.

106 phương tiện khác.
Tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Kiểm tra, lập biên bản 296 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 140 trường hợp.
Tạm giữ 19 phương tiện.
Qua hệ thống giám sát theo.
Theo dõi của các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện.
593 trường hợp vi phạm.
Hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Nhiều người dân từ các tỉnh thành.
Sau khi về quê đã trở lại thành phố.
Dẫn tới ách tắc cục bộ tại một số tuyến đường.
Đặc biệt là tại các nút giao thông.
Dẫn đến các cửa ngõ thành phố.
Trong khi đó, trên các tuyến cao tốc.
Không xảy ra tình trạng tắc đường nghiêm trọng.
mười năm giờ ba mươi phút
Tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Thành phố Hà Nội, do lượng phương tiện.
Tăng đột biến nên lực lượng chức năng đã tăng cường.
Lực lượng điều tiết các phương tiện theo các hướng khác nhau.
Nhờ vậy, lưu lượng phương tiện trên tuyến đông.
Nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Các phương tiện di chuyển thông suốt.
Thứ nhất là từ 6 giờ sáng.
Đơn vị đang bố trí 100% quân số.
Và các phương tiện cần thiết.
Trên các cái chốt.
Các cái đầu vào và các cái đầu ra.
Đã phối hợp với các phòng.
Các địa phương liên quan.
Để khi mà có các tình huống.
Xảy ra va chạm nó dẫn đến ùn tắc.
Thì là phân luồng ra các cái.
Các cái đường quốc lộ.
Như là quốc lộ 1 hoặc là các cái đường gom.
Để tạo điều kiện cho các phương tiện.
Di chuyển lưu thông.
Còn tại các tuyến dẫn vào nội đô thành phố.
Ngay từ đầu giờ chiều, lượng người và phương tiện.
Gia tăng đột biến đã khiến tuyến đường.
Xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Phương tiện giao thông đông đúc.
Đã xảy ra nhiều vụ va chạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải bố trí.
Phân luồng, điều tiết phương tiện từ xa.
Tập trung giải tỏa các khu vực ùn tắc.
Đồng thời, nếu phát hiện phương tiện vi phạm.
Sẽ xử lý nghiêm.
Trong khi đó, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành Dầu Dây, tuyến trọng điểm.
Của cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông lên kịch bản.
Và phương án cho mọi tình huống.
Từ cao điểm đến sự cố va quẹt, tai nạn giao thông.
Hay tiến hành xả trạm thu phí.
Khi mức độ ùn ứ nghiêm trọng.
Dầu Giây và trạm quốc lộ 51 và các trạm Cát Lái để phân luồng từ xa, dự báo cái tình hình trật tự an toàn giao thông tuyến chúng tôi.
Ghi nhận đến 16 giờ, tuyến quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn.
Xã Long An, Long Thành, Đồng Nai.
Phương tiện từ hướng Bà Rịa Vũng Tàu.
Xe đổ về đông nhưng vẫn lưu thông ổn định.
Vòng xoay Thái Lan là một trong ba vị trí nhạy cảm.
Có thể xảy ra ủn tắc giữa quốc lộ 51.
Và cao tốc tp hcm.
Long Thành bất cứ lúc nào.
Do đó, song song điều tiết trực tuyến qua camera giao thông.
Thì các chiến sĩ đội tuần tra kiểm soát.
Giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Còn bố trí lực lượng điều tiết trực tiếp.
Tại giao lộ và tuần tra lưu động trên cao tốc.
Mặt khác, những trường hợp.
Cố tình chạy xe ở làn khẩn cấp.
Cũng sẽ bị xử lý phạt nguội.
Công an thành phố cũng đã xây dựng.
Kế hoạch triển khai đến lực lượng.
Cảnh sát giao thông thành phố.
Trong đó một cái điểm nổi bật.
Là giao cho.
Cảnh sát giao thông, công an.
Các địa phương kiểm tra, kiểm soát.
Tình hình không để cái tình hình.
Vi phạm về nồng độ cồn.
Vi phạm về cơi nới quá tải.
Rồi vi phạm về tốc độ diễn ra trên địa bàn thành phố.
Và tất cả các hành vi vi phạm.
Đều phải được lực lượng cảnh sát giao thông.
Tập trung xử lý.
Và làm sao để đảm bảo.
An toàn về tính mạng.
Sức khỏe tài sản của người dân.
Đối với sân bay.
Thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết.
Dự báo trong ngày cuối của đợt.
Nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Có 429 lượt chuyến bay nội địa đi và đến.
Với 73 lượt khách.
Trong đó có 33 lượt khách đi.
Gần 40 lượt khách đến.
Còn tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự kiến có hơn 121 lượt khách.
Trong đó tập trung đông từ 16 đến 19 giờ.
Với khoảng 8.400 khách.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Cho các chuyến bay chuyên cơ, chuyến bay thương mại.
Đi đến, chủ động phòng ngừa.
Và ngăn chặn không để xảy ra tình huống.
Cháy nổ, phá hoại, khủng bố.
Trong dịp lễ Quốc khánh, cảng đã nâng mức.
Kiểm soát an ninh hàng không cấp độ 1.
Hôm nay ngày 4 tháng 9.
Là ngày cuối cùng trong chuỗi 4 ngày.
Nghỉ lễ Quốc khánh, tình hình về giao thông.
Trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Và khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có lượng lớn hành khách.
Và phương tiện dồn về.
Do có nhiều phương án và các cơ quan chức năng.
Đã phối hợp phân luồng điều tiết.
Nên không xảy ra tình trạng kẹt xe.
Hay ủng ứ nghiêm trọng nào.
Tuyến cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Là tuyến trọng điểm của cửa ngõ.
Phía đông tp hcm.
Với các khu du lịch nổi tiếng.
Thường tập trung rất đông người dân.
Tới nghỉ dưỡng như biển Bình Thuận.
Thành phố Đà Lạt và biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì tuyến cao tốc này.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông.
Lên kịch bản và phương án cho mọi tình huống.
Từ cao điểm đến sự cố va quẹt.
Tai nạn giao thông, kể cả phương án yêu cầu.
Xả trạm thu phí khi mức độ ùn ứ nghiêm trọng. Phân luồng từ xa, từ các phối kết hợp với trạm cảnh sát giao thông của Hàm Tân, của trạm Dầu Giây và trạm quốc lộ 51 và các trạm Cát Lái để phân luồng từ xa, dự báo cái tình hình trật tự an toàn giao thông tuyến cho chúng tôi.
Nằm trong phương án kiểm tra xử lý điều tiết giao thông trước, trong và sau lễ.
Các đơn vị như thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm.
Và ban quản lý bến cảng sân bay.
Đóng vai trò chủ đạo trong đảm bảo trật tự an toàn và giao thông thông thoáng.
Công an thành phố cũng đã xây dựng kế hoạch triển khai đến lực lượng cảnh sát thành phố.
Trong đó một cái điểm nổi bật là giao cho cảnh sát giao thông, công an các địa phương.
Kiểm tra, kiểm soát tình hình, không để cái tình hình.
Vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về cơi nới quá tải.
Rồi vi phạm về tốc độ diễn ra trên địa bàn thành phố.
Và tất cả các hành vi vi phạm đều phải được lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý.
Và làm sao để đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân.
Tại khu vực cửa ngõ phía Tây, đoạn thuộc địa bàn huyện Bình Chánh.
Đến trước 16 giờ giao thông khu vực này đang tăng dần.
Đây cũng là tuyến điểm nóng về mật độ giao thông vào các dịp lễ Tết.
Người dân cần tuân thủ luật giao thông.
Và di chuyển theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để tránh xảy ra ủng tắc.
Theo thông tin từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Qua thống kê ban đầu, trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Tại các khu điểm du lịch, khu vui chơi giải trí ước đạt 920.000 lượt khách.
Ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã và đang xây dựng, đầu tư làm mới sản phẩm.
Trên cơ sở 366 tài nguyên du lịch đã được công bố với trọng tâm.
Là kế hoạch mỗi quận huyện là một sản phẩm du lịch.
Trong dịp lễ này, thành phố Hồ Chí Minh đã đón.
Khoảng 32.500 lượt khách quốc tế.
Cùng 365.000 lượt khách du lịch nội địa.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Đạt khoảng 130 lượt khách.
Công suất phòng trung bình 75.
Doanh thu ước đạt 2.740 tỷ đồng.
Sở Du lịch tp hcm cũng cho biết.
Ngành du lịch thành phố trong giai đoạn phục hồi.
Đều chú trọng đến thị trường khách du lịch mice.
Tức du lịch kết hợp hội nghị.
Một số đoàn MICE đến thành phố thời gian gần đây.
Như đoàn MICE Hoa Kỳ 140 khách.
Đoàn MICE Ấn Độ 460 khách.
Đoàn MICE Nam Phi.
Ngành du lịch tp hcm kỳ vọng.
Những tháng cuối năm sẽ thu hút được nhiều khách quốc tế.
Đến thành phố đạt mục tiêu kế hoạch.
Thưa quý vị, năm học mới đã bắt đầu.
Tuy nhiên, ngành giáo dục tp hcm.
Vẫn đang gặp khó khăn.
Trong việc tuyển dụng và giữ chân giáo viên tiếng Anh.
Không chỉ bởi mức lương ít ỏi.
Của giáo viên tiếng Anh tăng cường.
Mà còn vì nhiều bất cập khác.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Bên cạnh lương.
Thì tp hcm còn có phụ cấp ưu đãi.
Và còn có chế độ chính sách riêng của thành phố.
Dành cho giáo viên dạy tiếng Anh.
Ở bậc tiểu học.
Nếu tính trung bình, người giáo viên thu nhập thấp nhất.
Khoảng 5 triệu đồng một tháng.
Và con số 5 triệu thì không dễ dàng để đủ sinh hoạt chi tiêu.
Tuy nhiên, câu chuyện khó giữ chân giáo viên tiếng Anh.
Tiểu học không chỉ nằm.
Ở vấn đề thu nhập thấp.
Ngoài cái chuyện thu nhập thấp.
Còn cái việc mà áp lực về.
Thời gian công việc cho cái giáo viên dạy tiếng Anh.
Cái giáo viên dạy lớp.
Ở tiểu học một người dạy một lớp.
Nhưng mà giáo viên tiếng Anh họ dạy rất nhiều lớp.
Sổ sách hồ sơ rất là nhiều.
Và cái giáo viên tiếng Anh và phải tốt nghiệp đại học.
Trước đây là sở cũng đã kiến nghị với bộ.
Là xem lại cái quy định.
Giáo viên tiếng Anh dạy 23 tiếng nghĩa vụ một tuần.
Thì lúc đó thứ trưởng lại ra văn bản.
Là giáo viên tiếng Anh tiểu học là giáo viên tiểu học.
Cho nên vẫn phải dạy 23 tiếng một tuần.
Nhưng mà cái việc đó nó rất là không có hợp lý.
Vì cái số giờ của giáo viên tiếng Anh.
Cái học như vậy là so với.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông này rất là nặng và áp lực.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Có trên 97,2% học sinh tiểu học.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Được học môn tiếng Anh và thực hiện.
Ở cả năm khối lớp.
Tuy nhiên, việc tổ chức dạy tiếng Anh của thành phố.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Khi thiếu giáo viên, các quận quyện.
Cũng như các nhà trường.
Không thể tuyển giáo viên hợp đồng vì không có kinh phí.
Trong khi đó, từ năm học
Lớp 3 sẽ bắt đầu học chương trình.
Giáo dục phổ thông mới.
Thì giải quyết bài toán giữ chân giáo viên tiếng Anh chưa xong.
Lại phải loay hoay tìm nguồn tuyển.
Cho các môn đặc thù khác.
Sĩ số học sinh lớp rất là đông.
Cho nên là vừa thu nhập thấp.
Mà vừa áp lực cái công việc.
Nặng cho nên là cũng rất là khó giữ chân.
Bên cạnh đó là bên ngoài.
Cái việc mà họ kiếm việc làm.
Phim bên ngoài nó khá là dễ dàng.
Thuận lợi hơn, cho nên là chúng ta rất khó giữ chân giáo viên.
Thì hiện nay thì do.
Lớp 3 trong chương trình phổ thông mới.
Môn tin học và môn ngoại ngữ.
Là môn bắt buộc.
Cho nên cái việc mà giáo viên.
Nhu cầu rất là lớn, tất cả các tỉnh thành.
Đều có nhu cầu giáo viên nên Thành phố Hồ Chí Minh cũng.
Cũng có cái khó khăn trong tuyển dụng.
Và các tỉnh cũng rất khó khăn.
Thông tư 28.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo về chế độ làm việc.
Đối với giáo viên phổ thông đang nảy sinh nhiều bất cập.
Cụ thể, định mức tiết giảm.
Của giáo viên tiểu học là 23 tiết.
Giáo viên trung học cơ sở là 19 tiết.
Giáo viên trung học phổ thông là 17 tiết một tuần.
Quy định trên làm khó hàng loạt cơ sở giáo dục.
Khó tuyển và giữ chân giáo viên tiếng Anh.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Sở mong muốn Bộ Giáo dục Đào tạo.
Có hướng giảm số tiết nghĩa vụ.
Của giáo viên dạy tiếng Anh.
Vì dạy tiếng Anh tiểu học rất vất vả.
Không thể dạy 23 tiết nghĩa vụ một tuần.
Với số lượng 3 triệu đồng một tháng.
giáo viên chỉ khoảng mười tám tiết một tuần là vừa đủ